Một vụ tai nạn thương tâm đã xảy ra tại bang New South Wales, Australia do tài xế lái xe khi đang say rượu.
Cảnh sát bang cho biết tài xế lái xe tải đã đâm vào một nhóm trẻ em tại thành phố Sydney.
Khiến 4 em thiệt mạng và 3 em khác bị thương nặng.
Tài xế Samuel Davison, 29 tuổi, có nồng độ cồn trong máu vượt gấp 3 lần ngưỡng cho phép khi điều khiển xe.
Do không làm chủ được tốc độ, chiếc xe đã lao lên vỉa hè và đâm vào các em.
Tài xế xe tải phải đối mặt với 20 tội danh tại tòa, trong đó có tội ngộ sát và lái xe với nồng độ cồn cao trong máu.